Sinh năm 1934 tại phường 3, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên. Trong kháng chiến chống Mỹ.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trung tá Hồ Đắc Thạnh là thuyền trưởng tàu không số.
Con tàu chở vũ khí vào bến Vũng Rô. Nay ở tuổi xế chiều, ông lại là người truyền ngọn lửa cách.
Mạng cho thế hệ trẻ. Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ông là một trong những gương điển hình được vinh danh.
Vào quân ngũ từ năm 16 tuổi, từng tham gia chiến đấu chống Pháp ở tỉnh Phú Yên. Năm 1954.
Hồ Đắc Thạnh tập kết ra Bắc, sau đó được nhận nhiệm vụ thuyền phó rồi thuyền trưởng tàu.
Số vận chuyển vũ khí từ miền Bắc chi viện cho miền Nam. Với ông, ba chuyến tàu không số cập.
Bến Vũng Rô thành công, đưa hàng trăm tấn vũ khí và lương thực về Phú Yên là ký ức không thể nào quên.
Mỗi lần đi qua vùng biển miền Trung, mình đều có hướng về miền Trung, ao ước rằng có một ngày nào đó.
Thì mình sẽ được chỉ huy tàu trực tiếp đưa vũ khí về cho quê hương mình đánh giặc ở khu Đông.
Thì như vậy năm 1964, sau khi hoàn thành nhiệm vụ chuyến công tác ở miền Tây ra đó.
Thì được Bộ Tổng Tư lệnh giao nhiệm vụ chở vũ khí chi viện cho chiến trường khu 5 bằng tàu sắt vào.
Quên đúng rồi, Phú Yên.
Thế thì như vậy tức là đây là bến quê hương mình rất là mừng phấn khởi, mình chuẩn bị rất là chu đáo.
Thuyền trưởng Hồ Đắc Thạnh cùng các thủy thủ tàu không số năm xưa đã làm nên nhiều kỳ tích.
Huyền thoại trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Với ông, đó là hành động cụ thể thực.
Hiện lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là vì mình ở miền Bắc mà làm việc ở miền Nam, cho nên là mình theo cái phong trào ba chất của quân đội.
Nhân dân Việt Nam thì trong đó có cái ba nhất, tức là nhanh nhất, là hiệu quả nhất và tất cả những sản.
Suất hoạt động giỏi nhất. Thì như vậy tức là mình vận dụng vào chỗ đây cũng là như thế, cho nên cái.
Vòng quay của mình đó rất là nhanh, chưa đầy 2 tháng nhưng mà đã 3 lần chuyến so với tất cả các.
Trong đoàn ấy, là cái đây là phần phải cân nhắc để hướng ứng cái lời kêu gọi đó. Năm 1984.
Thuyền trưởng Hồ Đắc Thạnh nghỉ hưu, trở lại với cuộc sống đời thường.
Đến năm 2011, ông được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Con tàu.
Không số do ông làm thuyền trưởng là chiếc tàu duy nhất hai lần được trao danh hiệu Anh hùng lực lượng.
Vũ trang nhân dân. Nay đã 84 tuổi, nhưng anh hùng Hồ Đắc Thạnh luôn là nhân chứng sống, truyền lại những.
Bài học lịch sử cách mạng quý giá cho thế hệ hôm nay. Bộ quân phục Hải quân Nhân dân Việt Nam, giọng nói.
Áp và những câu chuyện lịch sử huyền thoại tàu không số đã trở nên quen thuộc, là niềm tự hào đối với thế hệ trẻ ở Phú Yên và cả nước.